các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gặp khó. Bộ Y tế lên tiếng về thông tin thai nhi tử vong tại Bệnh viện Thu Cúc.
Kiểm soát chặt hoạt động của xe điện chở khách dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi các thông tin trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây Công an Hải Phòng thông tin chính thức vụ nữ công an sử dụng ma túy.
Bùi Thị Ngọc Bích, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ PC07 Công an Hải Phòng đã bị tước danh hiệu Công an Nhân dân vì sử dụng ma túy.
Theo Công an Hải Phòng, Bùi Thị Ngọc Bích, 36 tuổi, ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Là cán bộ phòng pc 7 của đơn vị này, có tham gia sử dụng ma túy với nhóm bạn.
Ở khu đô thị cao cấp quận Hồng Bàng vào đêm ngày 4 tháng 4.
Ngày 6 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng đã kỷ luật Bùi Thị Ngọc Bích.
Bằng hình thức tước danh hiệu công an nhân dân.
Về thông tin cho rằng VA, nữ cán bộ công an quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Cũng liên quan đến sự việc, Công an Hải Phòng thông tin chưa có kết luận cụ thể về việc này.
Trước đó 23 h 30 phút đêm ngày 4 tháng 4, phòng PC04 Công an Hải Phòng đã bắt quả tăng 12 đối tượng.
Bảy nam năm nữ đang sử dụng ma túy tại căn hộ ở khu đô thị cao cấp thuộc phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng.
Qua kiểm tra, cảnh sát đã phát hiện 9 trên 12 đối tượng dương tính với ma túy.
Thu giữ 0,13 gram ketamin và một số tăng vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC 04 Công an thành phố Hải Phòng.
Đã tạm giữ ba đối tượng để điều tra hành vi tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Bùi Thị Ngọc Bích, Nguyễn Thị Thanh Huyền, 38 tuổi ở quận Hồng Bàng.
Và Vũ Hoàng Cường, 42 tuổi, ở quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng vụ án.
Xảy ra tại tập đoàn FLC và các công ty, đơn vị liên quan.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát truy tố 50 bị can.
Trong đó, cựu chủ tịch tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết bị truy tố về tội.
Thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Trịnh Văn Quyết cùng hai em gái đã khai nhận hành vi phạm tội.
Trong quá trình điều tra, cựu chủ tịch FLC tự nguyện nộp khắc phục hậu quả số tiền hơn 180.

Em gái ông Trịnh Văn Quyết là Trịnh Thị Minh Huế nộp khắc phục 100 triệu đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2017 đến năm 2022.
Trịnh Văn Quyết chỉ đạo em gái là Trịnh Thị Minh Huế.
Cùng nhiều thuộc cấp mượn danh nghĩa của nhân viên, người thân, họ hàng.
Lập hồ sơ thủ tục để thành lập công ty, mở tài khoản chứng khoán, tài khoản ngân hàng.
Nhằm thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Với 5 mã cổ phiếu AMG, HAI, GAB, FLC, ART.
Trịnh Thị Minh Huế sử dụng 190 tài khoản để thực hiện các hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Bằng cách liên tục mua bán cùng loại chứng khoán.
Mua bán với khối lượng lớn chi phối thị trường vào thời điểm mở cửa và đóng cửa giao dịch.
Đặt lệnh mua, bán cổ phiếu sau đó hủy lệnh.
Các hành vi thao túng trên bị cáo buộc tạo ra cung cầu giả.
Và thổi giá đối với năm mã cổ phiếu nêu trên, thu lời bất chính hơn 723 tỷ đồng.
Ngoài hành vi nêu trên, cơ quan tố tụng còn cáo buộc Trịnh Văn Quyết.
Có hành vi nâng khống vốn điều lệ của công ty cổ phần xây dựng FLC Faros.
Để niêm yết mã cổ phiếu ROS trên sàn giao dịch chứng khoán, thu tiền của các nhà đầu tư.
Cụ thể, công ty Faros được thành lập vào năm 2011 với vốn điều lệ khởi đầu 1,5 tỷ đồng.
Giai đoạn 2014-2016, Trịnh Văn Quyết làm thủ tục tăng vốn điều lệ khống cho doanh nghiệp này.
Từ 1,5 tỷ đồng lên tới 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần.
Khi FLC Faros niêm yết 430 triệu cổ phiếu mã ROS trên sàn chứng khoán.
trịnh văn quyết chỉ đạo bán chiếm đoạt hơn ba sáu trăm linh tỷ đồng của các nhà đầu tư
trăm linh tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan tố tụng ghi nhận, áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị can Trịnh Văn Quyết.
Cùng hai em gái và nhiều bị can khác.
Bên cạnh đó, Trịnh Văn Quyết và các bị can khác có nhiều đóng góp trong công tác từ thiện.
Nhiều bị can trong gia đình có công với cách mạng được tặng nhiều bằng khen, giấy khen trong lao động, công tác.
Thưa quý vị, sau khi kêu gọi phụ huynh hỗ trợ, trường quốc tế Mỹ chỉ còn hơn 9 tỷ đồng.
Mới đây, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa gửi thư ngỏ cho phụ huynh trường quốc tế Mỹ với nội dung như sau.
Với số dư hiện tại, trường ước tính không thể tiếp tục duy trì hoạt động giảng dạy trực tiếp cho học sinh toàn trường đến khi kết thúc năm học.
Thư ngỏ thể hiện, từ ngày 1 tháng 4, có 748 phụ huynh đồng thuận đóng góp hỗ trợ kinh phí duy trì hoạt động giáo dục của nhà trường.
Cho đến cuối năm học 2023 2024.
Tính đến mười năm h ngày tám tháng 4, phụ huynh đóng góp tổng số tiền hơn hai mươi tám.
hơn hai mươi tám bốn trăm năm mươi ba tỷ đồng
Sau khi chi trả lương, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho giáo viên, trợ giảng, nhân viên người nước ngoài, người Việt Nam làm việc tại trường.
Và các khoản phục vụ hoạt động giảng dạy để vận hành nhà trường. Số dư tài khoản hiện tại là hơn 9,549 tỷ đồng.
Với số dư hiện tại, ước tính không thể tiếp tục duy trì hoạt động giảng dạy trực tiếp cho học sinh toàn trường đến khi kết thúc năm học.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã có buổi tiếp xúc với đại diện của 748 phụ huynh.
Tiếp nhận đề xuất tổ chức giảng dạy trực tiếp đối với học sinh đã đóng góp hỗ trợ và giảng dạy trực tuyến cho những học sinh chưa có đóng góp.
Trích thư ngỏ của Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Văn Hiếu.
Chúng tôi vẫn ưu tiên cho giải pháp học sinh được đến trường, học tập và sinh hoạt trực tiếp với thầy cô, bạn bè.
Bởi vậy, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm mong phụ huynh cùng chung tay đồng hành, đồng thuận và đóng góp hỗ trợ kinh phí.
Duy trì hoạt động giáo dục của nhà trường để việc học tập của học sinh trong những tháng cuối năm học 2023-2024 không bị gián đoạn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng cho biết, Sở đã có văn bản yêu cầu nhà đầu tư và hiệu trưởng trường quốc tế Mỹ.
Thực hiện xác nhận kinh phí do phụ huynh đóng góp hỗ trợ, duy trì hoạt động giáo dục của nhà trường cho đến cuối năm học 2023 2024.
Cam kết hoàn trả sau khi thực hiện tái cấu trúc.
Chia sẻ nguyện vọng của phụ huynh và học sinh trong việc mong muốn được tiếp tục học tập.
Tại trường, Sở Giáo dục và Đào tạo đang cùng nhà trường tìm kiếm nhà đầu tư đủ năng lực, uy tín.
Để thực hiện tái cấu trúc và tổ chức hoạt động giáo dục của trường trong những năm học tới.
Trong thư cảm ơn gửi đến phụ huynh ngày 9 tháng 4, bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Quốc tế Mỹ cho biết.
Tất cả các khoản đóng góp sẽ được tổ công tác liên ngành, Sở Giáo dục Đào tạo, Công an thành phố, Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè.
Cùng đại diện phụ huynh giám sát việc tổng hợp, quản lý và đồng chi trả cho các hoạt động dạy học.
Nhà trường công khai, minh bạch với phụ huynh các thông tin này tại bảng tin.
Khi trường thực hiện tái cấu trúc, số tiền sẽ được hoàn trả hoặc hoán đổi nợ thành cổ phần.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 4, Bộ Y tế cho biết đã nhận được thông tin phản ánh về trường hợp tử vong thai nhi.
Của sản phụ khi đến sinh con tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc, cơ sở 286 Thụy Khuê, Tây Hồ, Hà Nội.
Hiện nay vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Bộ Y tế đề nghị Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc kiểm tra, xác minh ngay sự việc nêu trên.
Và báo cáo nhanh về vụ sức khỏe bà mẹ và trẻ em Bộ Y tế trước 12 giờ ngày 11 tháng 4 để tổng hợp báo cáo lãnh đạo bộ.
Đề nghị bệnh viện khẩn trương họp hội đồng chuyên môn theo quy định của luật khám bệnh, chữa bệnh hiện hành.
Đánh giá quá trình tiếp đón, chăm sóc, xử lý đối với trường hợp sản phụ nêu trên.
Thông báo kết luận của hội đồng chuyên môn tới gia đình sản phụ và các cơ quan truyền thông đại chúng.
Đồng thời gặp gỡ chia sẻ, động viên gia đình sản phụ.
Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Thu Cúc xử lý nghiêm các tập thể và cá nhân.
Nếu phát hiện có sai phạm về chuyên môn, tinh thần, thái độ phục vụ và đạo đức nghề nghiệp theo quy định hiện hành.
Báo cáo kết quả giải quyết vụ việc với Bộ Y tế trước ngày 30 tháng 8.
Trước đó, mẹ của một sản phụ có thai nhi tử vong tại bệnh viện Thu Cúc.
Thông tin với báo chí rằng con gái bà mang thai.
Khi siêu âm, bác sĩ phát hiện tình trạng dây rốn quấn quanh cổ thai nhi, sản phụ nước ối cạn.
Cũng đã cận ngày sinh, gia đình rất lo lắng tình trạng sức khỏe của mẹ và bé.
Đề nghị phía bệnh viện mổ lấy thai.
Tuy nhiên, bệnh viện thông báo không có vấn đề gì để thường được.
Nhưng sau đó, gia đình được biết thai nhi đã tử vong.
Trước thông tin này, Bệnh viện Thu Cúc ra thông cáo báo chí khẳng định.
Không có trường hợp thai nhi tử vong tại cơ sở của mình trên website. Nối tiếp chương trình sẽ là.
Những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, xin mời quý vị cùng theo dõi. Ngày 9 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Võ Trọng Tối, sinh năm 1958, trú tại phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy.
Về tội sát hại người và trộm cắp tài sản.
Quá trình xét xử, bị hại và người thân của bị cáo cho biết.
Tối từng bị tuyên phạt 6 tháng tù với tội trộm cắp tài sản xã hội chủ nghĩa.
Năm tù về tội giết người.
Đến ngày 1 tháng 9 năm 2000, hắn được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Tối ra tù một thời gian thì người vợ mất.
Tâm trạng hắn trở nên khác thường.
Tại phiên tòa, các bị hại không yêu cầu bồi thường.
và mong tòa xem xét cho bị cáo mức hình phạt thấp nhất.
Vì bị cáo là người đã lớn tuổi, có hoàn cảnh khó khăn.
Bị hạn chế về năng lực nhận thức và hạn chế khả năng điều khiển hành vi.
Sau quá trình nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt Võ Trọng Tối.
5 năm 6 tháng tù về tội giết người và 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hình phạt mà Tối phải nhận là 6 năm tù.
Theo cáo trạng, Võ Trọng Tối nghi ngờ con trai mình cấu kết với ông VDG.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, họ hàng với Tối.
Để chiếm đoạt đất đai của cha mẹ để lại.
Sáng ngày 15 tháng 5 năm 2023, Tối cầm dao đến nhà ông Dê.
đâm liên tiếp vào bụng khiến ông Dê trọng thương.
Sau khi gây án, tôi phát hiện chiếc xe máy có sẵn chìa khóa.
Nên lấy trộm chạy trốn về nhà.
Tối bỏ xe trước cổng nhà, đóng cổng và cất giấu dao.
Sau đó, Tối leo qua hàng rào phía sau nhà.
Mượn xe máy của ông HTH chạy trốn.
Đến khoảng 8 giờ 50 phút cùng ngày, Tối bị bắt giữ.
Chiều ngày 9 tháng 4, một lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Công an thành phố đang tạm giữ hình sự đối với ông Nguyễn Minh Hùng, 49 tuổi.
Ngụ tại xã Ea Tiêu, huyện Cư Cu Yên, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 7 tháng 4.
ông hùng điều khiển xe máy bốn mươi bảy b một mười ba nghìn sáu trăm ba mươi sáu
13636 di chuyển trên tuyến quốc lộ hai mươi bảy.
theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột về huyện Cư Cu In.
Do ông Hùng có biểu hiện say xỉn.
Lực lượng của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 27.
Đoạn qua xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Ông Hùng không chấp hành kiểm tra nồng độ cồn.
Mà còn đấm một cán bộ cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã khống chế.
Bàn giao ông Hùng để cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột xử lý.
Làm việc với công an, ông Hùng khai nhận.
Tối ngày bảy tháng 4 đã uống bia ở nhà bạn.
Sau khi uống bia, ông chạy xe về nhà ở huyện Cư Kuin.
và xảy ra vụ việc nêu trên.
Theo cơ quan công an, ông Hùng có nồng độ cồn 0,351 mg trên một lít khí thở.
Ngày 9 tháng 4, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an huyện Bầu Bàng.
Đang điều tra làm rõ vụ việc.
Vợ chồng tử vong bất thường trong phòng trọ.
Theo thông tin ban.

Trưa cùng ngày, người thân không liên lạc được với hai nạn nhân.
nên đã đến phòng trọ tại thị trấn Lai Uyên.
huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương để tìm.
Khi nhìn vào bên trong.
thì mọi người phát hiện cả hai đã bất động.
Nên hô hoán tìm người hỗ trợ.
Sau đó, người dân đã tìm cách phá cửa vào bên trong.
Nhưng khi kiểm tra.
Thì cả hai đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt.
Tại hiện trường để khám nghiệm điều tra làm rõ vụ việc.
Ghi nhận tại hiện trường.
Người phụ nữ tử vong trên nệm dưới nền nhà.
Với bộ đồ ngủ.
Còn người đàn ông thì tử vong trong tư thế treo cổ.
Ở góc nhà.
Theo một số người dân gần đó, đây là hai vợ chồng.
Thuê phòng trọ ở tại đây.
Có thể hai người này chết trong đêm ngày 8 tháng 4.
Đến trưa ngày hôm sau mới được phát hiện.
Ngày 9 tháng 4 vừa qua, Công an thành phố Cao Bằng cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Nguyễn Ngọc Linh.
sinh năm 1986 ở thành phố Cao Bằng.
Và Nguyễn Ngọc Long.
sinh năm 1959 ở thành phố Cao Bằng.
Về hành vi trộm cắp gần 500 triệu đồng.
Cụ thể ngày 8 tháng 4.
Công an thành phố Cao Bằng.
Tiếp nhận đơn tố giác của chị CTR.
trú tại thành phố Cao Bằng.
Về việc sáng cùng ngày, chị phát hiện.
Bị kẻ gian trộm mất số tiền gần 500 triệu đồng.
Gửi trên xe khách cm.
Tuyến thành phố Cao Bằng Bảo Lạc.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Cao Bằng.
Đã điều tra xác minh hai đối tượng.
Thực hiện hành vi trộm cắp số tiền trên.
Là Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long.
đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cụ thể, Linh được nhà xe CM.
thuê làm lái xe chạy tuyến thành.
Phố Cao Bằng, Bảo Lạc.
Ngày bảy tháng 4, Linh biết hôm sau.
Sẽ có khách gửi số tiền lớn.
Nên nảy sinh ý định trộm cắp tiền khách gửi.
Linh gọi điện cho Long là bác ruột.
Để rủ dê, bàn bạc cùng trộm tiền.
Khoảng 4 giờ ngày 8 tháng 4.
Linh và Long đi xe máy.
Đến bến xe liên tỉnh thành phố Cao Bằng.
Linh chỉ cho Long đi đến vị trí xe khách đỗ.
Để Long lấy trộm số tiền trên.
Sau khi trộm được tiền, Long mang về nhà cất.
Còn Linh tiếp tục lái xe khách đi Bảo Lạc.
Như không có gì xảy ra.
Cơ quan công an đã thu hồi đầy đủ số tiền.
Bị trộm cắp cùng một số tăng vật.
Có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Khu rừng đặc biệt tại bản Nhọt.
Xã Gia Phù, huyện Phù Yên, Sơn La.
Với tên gọi rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Không chỉ là di tích lịch sử.
Có ý nghĩa quan trọng.
Mà còn là nơi ghi dấu ấn tình cảm.
Của đồng bào các dân tộc Sơn La Tây Bắc.
Đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và đoàn quân trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Khu rừng ở bản Nhọt.
Nằm ven quốc lộ 37.
Có diện tích gần 200 hectare.
Được hình thành từ hai dãy núi bao bọc.
Quanh năm không khí trong lành.
Trong chuyến hành quân từ Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Lên Điện Biên tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp và đoàn quân giải phóng.
Đã dừng chân, đóng quân tại đây.
Nên từ đó, khu rừng được người dân.
Gọi với tên thân thương.
Rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Không giống một số khu rừng khác.
Rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp vẫn còn nguyên vẹn.
Những cây trò chỉ đại thụ.
To vài ba người ôm không xuể.
Cùng với đó là những cây rát, rổi.
Pơ mu thẳng đứng, cao chót vót.
7 thập kỷ qua, cánh rừng này.
Vẫn bạt ngàn, xanh tươi.
Như thể hiện tình cảm yêu mến của đồng bào.
Các dân tộc nơi đây dành cho Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Cùng đoàn quân năm ấy.
Trưởng bản, tổ trưởng tổ quản lý.
Bảo vệ rừng Bản Nhọt, xã Gia Phù chia sẻ.
Ông rất vinh dự được tham gia.
Tổ quản lý bảo vệ rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Ông thường xuyên tuyên truyền cho bà con.
Để thế hệ sau có thể tiếp tục.
Quản lý và giữ được rừng mãi mãi.
Về phía ông, mỗi tuần đi tuần rừng.
Ba lần để phòng cháy chữa cháy.
và đề phòng người dân bản giáp danh.
Vào lấy củi, từ đó bảo vệ rừng.
Được tốt hơn.
Ghi nhớ dấu ấn lịch sử gắn với tên tuổi của đại tướng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Đã công nhận khu rừng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Là di tích lịch sử cấp tỉnh.
Đến năm 2020.
Tỉnh Sơn La đã giao huyện Phù Yên triển khai.
Thực hiện dự án tu bổ, tôn tạo.
Và phát huy giá trị di tích lịch sử.
Kháng chiến chống Pháp, khu rừng bản Nhọt bền vững.
Gắn với phát triển du lịch của Sơn La nói chung.
Huyện Phù Yên nói riêng.
Tạo điểm đến trong chuyến hành hương.
Về chiến trường xưa, thực hiện đạo lý.
Uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Cuối năm 2022.
Huyện Phù Yên đã khánh thành.
Công trình bảo vệ rừng, tu bổ, tôn tạo.
Và phát huy giá trị di tích lịch sử.
Kháng chiến chống Pháp, khu rừng Bản Nhọt.
Gồm các hạng mục.
Nhà tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Sân đền thờ, sân hành lễ, cầu cảnh quan.
Cổng Tam Quan.
Đến đây, người dân du khách.
Không chỉ được sống lại không khí hào hùng.
Của đoàn quân giải phóng tiến lên Điện Biên Phủ.
Tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ năm nào.
Mà còn được hòa mình vào không gian thiêng liêng.
Trong lành của khu di tích đền thờ.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Di tích lịch sử kháng chiến chống Pháp khu rừng Bản Nhọt.
và đền thờ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Là các di tích lịch sử văn hóa.
Có giá trị tinh thần quý báu, nhắc nhở.
Thế hệ hôm nay về những cống hiến.
Hy sinh của ông cha vì nền độc lập.
Tự do của non sông đất nước.
Những chiến công hào hùng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Cùng đoàn quân Điện Biên Phủ năm ấy.
Sẽ mãi trường tồn như cánh rừng mãi xanh.
Mang tên đại tướng đã và đang được.
Gìn giữ, bảo vệ bằng tình cảm.
Chân quý nhất của người dân nơi đây.
Thưa quý vị, mới đây.
Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn số 37.
Gửi các đơn vị.
Yêu cầu tăng cường các giải pháp.
Phục vụ tốt cho nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Để phục vụ tốt.
Nhu cầu đi lại của nhân dân được thuận lợi.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam.
Đồn đốc Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Bến xe thực hiện công khai.
Minh bạch và đúng quy định.
Về giá cước vận tải, các loại giá.
Phí dịch vụ tại bến xe.
Các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Có phương án tổ chức vận tải phù hợp.
Chở đúng tải trọng, đúng số người theo quy định.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ vận tải.
Kiểm tra điều kiện an toàn của phương tiện.
và lái xe trước khi xuất bến.
Niêm yết các thông tin theo quy định.
Đặc biệt, phía trong khoang hành khách.
Phải niêm yết biển kiểm soát của phương tiện.
và số điện thoại của cơ quan chức năng.
Để hành khách biết và phản ánh qua đường dây nóng.
Cục Đường bộ Việt Nam.
Có trách nhiệm chỉ đạo lực lượng thanh tra.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội.
Tp hcm và một số địa phương.
Có hiện tượng nhiều xe dù bến cóc.
Xe quá tải hoạt động để tăng cường công tác.
Kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định.
Riêng đối với các địa phương.
Đang thí điểm hoạt động xe bốn bánh.
Chạy bằng năng lượng điện hoặc động cơ xăng.
Phục vụ chở khách tham quan du lịch.
Trong khu vực hạn chế đã được Thủ tướng Chính phủ cho phép.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với lực lượng chức năng liên quan.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kiểm tra hoạt động của phương tiện đúng tuyến đường.
Khu vực, thời gian được phép hoạt động theo quy định.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong hoạt động thí điểm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị.
Căn cứ vào chức năng, nhiệm vụ, tổ chức.
Triển khai kịp thời, thường xuyên kiểm tra công tác.
Phục vụ vận tải, đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30.
Tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận các ý kiến phản ánh.
Của người dân về công tác vận tải.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Kịp thời chỉ đạo, phối hợp với các cơ quan.
Chức năng để giải quyết, khắc phục.
Các sự cố, tai nạn xảy ra.
thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình
Ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm.
Theo dõi. Xin chào.